Sau đó phát hiện các nốt mụn lạ mọc trên đầu.
Thế nhưng thời điểm đó, chị không để ý đến những biểu hiện này.
Chỉ đến khi các nốt mụn lan xuống mặt và toàn thân, chị mới bắt đầu lo lắng và tìm đến bệnh viện thăm khám.
Bác sĩ kết luận chị bị thủy đậu.
Sau gần một tuần theo dõi và điều trị bệnh, tình trạng của chị Trang đã chuyển biến tích cực.
Các vị trí mọc mụn đã xe lại và đóng vảy.
Đầu tiên là thấy đau đầu.
Xong bắt đầu thấy sốt lên và thấy con người nó ăn uống nó không chán, không muốn ăn. Mình.
Lúc đấy mình thấy trong người là mệt mỏi, ngứa và cảm thấy khó chịu trong người.
Sau đợt ra viện này mình sẽ bôi sẹo, trị sẹo.
Tại vì nó để lại những nốt sẹo khá to trên người.
Một số nốt đã thành sẹo khô đóng vảy.
Còn một vài nốt thì đang hóa mủ.
Tiếp tục hiện tại thì chủ yếu là công tác chăm sóc bệnh nhân là chính, chăm sóc vệ sinh.
Cái giai đoạn này họ sợ biến chứng thì họ mới đến khám.
Khám thì chúng tôi tư vấn vào viện để theo dõi điều trị tiếp.
Hiện tại là từ khoảng ra Tết đến giờ thì chúng tôi tiếp nhận khoảng hơn chục bệnh nhân thủy đậu.
Có nhiều lứa tuổi khác nhau, có cả trẻ em, người lớn.
Chị Thơm ở huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Khi bị mẩn ngứa, chỉ nghĩ bản thân bị rôm sẩy, phát ban. Thế nhưng.
Chị đã phải nhập viện khi sốt cao đến 40 độ, nốt mụn ngứa, có bọng nước và chị được các bác sĩ chuẩn đoán bị thủy đậu. Trước đó, con của chị.
chị thơm ở huyện phú xuyên thành phố hà nội
Bạn ấy đi học lớp 1 thì lây ở lớp, sau đó thì về lây cho mẹ và em.
Ở nhà có một em 6 tháng tuổi nó cũng bị mới chớm bị.
Là bản thân người lớn bị đã khó chịu như thế này rồi.
Thì không hiểu các bạn bé đấy bị thủy đậu nó sẽ khó chịu như thế nào ấy.
Ngứa cả ngày luôn ạ. Như kiểu có một con gì nó cắn ở dưới da.
Cái mức độ nguy hiểm và cái ảnh hưởng của cái căn bệnh thủy đậu này nó lại khủng khiếp.
Về tinh thần cũng như là về thể chất, về mặt thẩm mỹ của mình nhiều, rất nhiều ạ.
Cơ thể mọc nhiều nốt thủy đậu, chị Thơm không khỏi lo lắng về những vết mụn bị nhiễm trùng.
Gây tổn thương da và để lại sẹo, ảnh hưởng đến thẩm mỹ.
Đặc biệt là khuôn mặt chị cũng xuất hiện nhiều nốt lớn.
Chính vì vậy, việc điều trị bệnh và chăm sóc đúng cách, vệ sinh sạch sẽ.
Luôn được chị lưu ý thực hiện để tránh gây bội nhiễm các nốt phỏng.
Đợt này thì mình thấy xung quanh hàng xóm nhà mình cũng cũng nhiều bạn bị và người lớn.
Cả trẻ con và người lớn cũng bị. Mình cũng rất là lo lắng về những cái di chứng sau khi bị thủy.
Động nó mang đến lại cho bản thân mình và cho con. Mình cũng lên có một lời khuyên dành cho các bạn.
Mà chưa tiêm phòng thì hãy tiêm phòng để phòng tránh về những cái bệnh căn bệnh này.
Cũng sinh sống tại huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội, chị Tiên cho biết.
Địa phương đã xuất hiện nhiều ổ thủy đậu, đặc biệt là các trường học. Hai con của chị cũng.
Đã bị lây nhiễm căn bệnh này từ các bạn mầm non cùng lớp. Hiện bé lớn đã khỏi bệnh, nhưng bé gái 2.
Tuổi vẫn đang phải tiếp tục điều trị bệnh. Chị Tiên cũng lo ngại về những biến chứng của.
Căn bệnh này, sau khi con khỏi bệnh, chị sẽ vẫn đưa con đi thực hiện tiêm phòng để yên tâm hơn.
Bé trai lớp nhà mình ấy thì là bị cả gần như là cả lớp luôn rồi. Bây giờ đến lớp bé này của nhà.
Mình nữa cũng là bị mấy bé rồi, có quấy khóc thì khó chịu. Xong là về sau bé cũng quen.
Quen dần, đỡ rồi là bé không có quấy nữa. Đấy, cũng chịu cho bôi thuốc. Lo ngại là.
Con mình biến chứng là bị mai sau bị zona với cả bị viêm màng não nên là cần phải chữa thật kỹ.
Để cho hết và xong mình sẽ cho bé đi tiêm chủng. Với những trẻ mà chưa được tiêm phòng.
Thì cái khả năng mẫn cảm rất là mẫn cảm đối với cả các mầm bệnh như là thủy đậu này. Đấy, và gần như là.
Các con một bạn bị là về lây hết cho cả gia đình ngay. Gần như trẻ không được tiêm, chưa được tiêm.
Vaccine thủy đậu mà cảm nhiễm với virus là sẽ phát triển thành bệnh ngay. Đấy, và khi đó nó sẽ lây lan.
Từ cháu này sang cháu khác và sẽ trở lên một cái diện rất là rộng, thì nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến cái.
Các vấn đề trong xã hội. Đấy. Con ốm thì bố mẹ phải đi chăm, rồi phải nghỉ học. So với cùng kỳ.
Năm 2022, số ca mắc thủy đậu ở Hà Nội tăng đột biến, gần 140 lần. Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh
Tật Hà Nội, từ đầu năm đến nay, thủ đô ghi nhận 548 ca mắc thủy đậu, trong khi cùng kỳ năm ngoái chỉ ghi nhận
Ca. Không chỉ lây lan mạnh trong nhóm trẻ nhỏ, nhóm lớp mầm non, thủy đậu năm nay còn bùng phát ở.
Người lớn. Nhiều bệnh viện trên địa bàn thủ đô đã tiếp nhận bệnh nhân thủy đậu vào điều trị tăng đột biến.
Trong khoảng thời gian gần đây thì các bệnh do virus lây truyền theo đường hô hấp nói chung là đều.
Gia tăng, trong đó thì có bệnh thủy đậu. Đấy. Thì những cái ca chúng tôi gặp là đến khám và có một số ca mà.
Có các cái nguy cơ nghiêm trọng thì là vào viện. Đấy, thì tất cả những cái trường hợp đấy là gia.
Đoạn này là chúng tôi gặp rất là nhiều. Và thường xuyên trung bình mỗi một ngày.
Khoa truyền nhiễm có thể khám hoặc là nhập viện điều trị từ 5 đến 10 trường hợp.
Thủy đậu là bệnh truyền nhiễm do virus gây ra và thường xảy ra quanh năm. Nhưng thời điểm số.
Người mắc bệnh tăng cao là từ tháng 3 đến tháng 5 hàng năm. Đây là khoảng thời gian cuối xuân.
Đầu hè, độ ẩm trong không khí cao tạo điều kiện thuận lợi cho virus gây bệnh phát tán và lây lan.
Do đó, số ca mắc có thể tiếp tục tăng trong thời gian tới.
Theo các chuyên gia.
Đây là bệnh truyền nhiễm có khả năng lây cao và dễ bùng phát thành dịch trong cộng đồng.
Nếu không phát hiện và kịp thời điều trị, bệnh có thể gây ra nhiều biến chứng nguy hiểm.
Chính vì vậy, bệnh nhân luôn phải giữ khoảng cách.
Đeo khẩu trang, tránh tiếp xúc trực tiếp với những người xung quanh để tránh lây lan dịch bệnh.